Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Hải Phòng, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khởi công dự án công viên chủ đề có tổng mức đầu tư 1 tỷ đô la Mỹ tại thành phố Hải Phòng.
Dự án được thiết kế trên tổng diện tích 50 hectare theo mô hình công viên chủ đề hiện đại gồm 6 phân khu giải trí trong nhà và ngoài trời với nhiều hạng mục hấp dẫn, lần đầu tiên có mặt tại Việt Nam.
Trong đó, khu vui chơi gia đình sẽ bao gồm đầy đủ các hạng mục vui chơi trong nhà và ngoài trời hiện đại nhất dành cho mọi lứa tuổi.
Khu vui chơi trẻ em được thiết kế riêng với điểm nhấn trải nghiệm hướng tới giáo dục chuyên biệt về khoa học thể thao, thực tế ảo.
Đặc biệt dự án còn bao gồm công viên chăm sóc và bảo tồn động vật hoang dã, lần đầu tiên có mặt tại khu vực Bắc Bộ với những loài thú quý hiếm của Việt Nam và thế giới.
Cùng những câu chuyện ý nghĩa về việc giáo dục bảo tồn động vật, bảo vệ môi trường sinh thái.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương đã nhấn nút khởi công xây dựng dự án công viên chủ đề quy mô lớn nhất Việt Nam này.